Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành chỉ thị số 08 về việc tăng cường triển khai công tác xây dựng văn hóa học đường.
Trong đó, phòng chống bạo lực học đường là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Theo đó, Bộ Công an phối hợp chặt chẽ với cơ quan quản lý giáo dục và cơ sở giáo dục.
Hướng dẫn tập huấn, trao đổi thông tin, tuyên truyền phòng chống tội phạm và phòng ngừa tệ nạn xã hội trong trường học.
Tăng cường các giải pháp bảo đảm an ninh trật tự xã hội khu vực xung quanh trường học.
Phối hợp với ngành giáo dục trong phòng chống và xử lý tội phạm vi phạm pháp luật xuất phát từ bạo lực học đường.
Và các hành vi vi phạm pháp luật khác liên quan đến học sinh sinh viên.
Bộ Nội vụ phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo xây dựng phương án về vị trí việc làm.
Đối với công tác giáo dục chính trị cho học sinh sinh viên theo hướng chuẩn hóa.
Bảo đảm đủ về số lượng và hợp lý.